Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu đã tổ chức cuộc họp khẩn trực tuyến.
Để thảo luận khủng hoảng của dịch bệnh COVID-19.
Tại cuộc họp, các nhà lãnh đạo đã xác định mối bận tâm lớn nhất hiện nay là hạn chế sự lây lan của virus.
Cung cấp trang thiết bị y tế, hỗ trợ nghiên cứu khoa học, trong đó quan trọng nhất là tìm ra vaccine.
Giải quyết thiếu hụt thiết bị y tế, đặc biệt là khẩu trang và máy thở.
Một quỹ đầu tư trị giá 25 tỷ euro sẽ được ra mắt, hỗ trợ lĩnh vực chăm sóc sức khỏe.
Việc làm và giúp đỡ các doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng như ngành hàng không.